Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Đại sứ Vương quốc Anh tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng ngài Gareth Ward bắt đầu đảm nhận cương vị đại sứ của Vương quốc Anh tại Việt Nam.
Vào đúng dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam mong muốn đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác song phương.
Trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, tài chính, văn hóa, giáo dục, quốc phòng, an ninh.
Tăng cường trao đổi cấp cao và giao lưu trên các kênh đảng, quốc hội, nhân dân và giữa các địa phương hai nước.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên tăng cường phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế, đa phương.
Ủng hộ việc phát triển quan hệ giữa Anh với ASEAN.
Về phần mình, Đại sứ Gareth Wood khẳng định Anh rất coi trọng vị trí và vai trò của Việt Nam.
Cho rằng hai nước đều có tầm nhìn chiến lược và quan điểm ủng hộ thương mại tự do.
Có nhiều tiềm năng to lớn để tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là về kinh tế, tài chính, giáo dục, y tế, quốc phòng.
Đại sứ bày tỏ mong muốn hai bên sẽ tiến tới ký kết hiệp định thương mại tự do song phương.
Tăng cường phối hợp tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và trong các vấn đề khu vực, quốc tế.
Đề nghị Việt Nam ủng hộ phát triển quan hệ đối tác giữa Anh với ASEAN.